Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Bình cho biết một số địa phương trên địa bàn tỉnh đã xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Gây thêm nhiều thiệt hại cho người chăn nuôi sau đợt mưa lũ lịch sử vừa qua.
Tại thôn Trung Tiến, xã Phù Hóa, huyện Quảng Trạch phát hiện một ổ dịch từ ngày 28 tháng 11.
Hiện dịch bệnh có dấu hiệu lây lan sang xã Tiến Hóa của huyện Tuyên Hóa.
Trước tình hình đó, Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp các huyện phối hợp với các xã phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Khoanh vùng ổ dịch, thành lập các chốt kiểm dịch động vật tạm thời tại địa bàn có dịch và các xã có nguy cơ lây nhiễm cao.